Hải quan Việt Nam đã tiến hành điều tra 6 chuyên án liên quan đến hàng hóa xuất khẩu đi Hoa Kỳ.
Mang xuất xứ Việt Nam và đã chứng minh hàng hóa không đủ điều kiện mang xuất xứ Việt Nam.
Đây là chia sẻ của Hải quan Việt Nam trong buổi làm việc với đoàn cấp cao.
Của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ vào ngày hôm nay tại Hà Nội.
Theo đó, Hải quan Việt Nam đã chủ động phối hợp với Hải quan Hoa Kỳ trao đổi thông tin.
Ngăn chặn các sản phẩm như nhôm, máy lọc nước, quần áo.
Ngoài ra, cơ quan hải quan hai nước đã thực hiện điều tra chung để xét xử các đối tượng vi phạm pháp luật Hoa Kỳ.
Hải quan Việt Nam cũng đã tiến hành điều tra 6 chuyên án liên quan đến hàng hóa xuất khẩu đi Hoa Kỳ.
Mang xuất xứ Việt Nam và đã chứng minh hàng hóa không đủ điều kiện mang xuất xứ Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Phó Giám đốc Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ toàn cầu bà Bonnie Glick cho rằng.
Truyền tải bất hợp pháp là vấn đề nóng trong quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ.
Chính vì vậy, việc hợp tác giữa Việt Nam và Hoa Kỳ trong việc chấm dứt chuyển tải bất hợp pháp.
Cũng thể hiện cam kết của hai chính phủ.
Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ cam kết phối hợp với tất cả các cơ quan tại Việt Nam.
Để hỗ trợ nâng cao nhận thức trong việc phòng chống truyền tải bất hợp pháp.
Cũng như đào tạo tập huấn, xây dựng khung quy định mạnh hơn để hỗ trợ cho những doanh nghiệp làm ăn chân chính.